Trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học Huế đã tổ chức lễ kỷ niệm 120 năm thành lập trường.
một nghìn tám trăm chín mươi sáu hai nghìn mười sáu một trong những ngôi trường lâu đời nhất của việt nam và đón nhận huân trường lao động hẳn nhất
Trường Quốc học Huế được thành lập ngày 23 tháng 10 năm 1896 theo sắc dụ của vua Thành Thái.
Nơi đây, Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhiều chiến sĩ cách mạng, nhà khoa học, giáo dục.
Văn nghệ sĩ nổi tiếng trong và ngoài nước đã giảng dạy và theo học.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học Huế, thầy giáo Nguyễn Phước Biểu Tuấn cho biết.
Tính đến nay, trường đã có hàng nghìn học sinh đạt giải học sinh giỏi cấp tỉnh, cấp quốc gia.
Hàng năm, gần như 100% học sinh thi đỗ vào các trường đại học và có nhiều em đỗ thủ khoa, á khoa.
Nhiều học sinh đã cấp học bổng du học ở những trường đại học danh tiếng trong và ngoài nước.
Nhân dịp này, nhà trường đón nhận huân chương lao động hạng nhất, phần thưởng cao quý do Đảng và Nhà nước trao tặng.
Nhân kỷ niệm 120 năm thành lập, tại trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học Huế đã diễn ra triển lãm ảnh.
Quốc học Huế ngày trở về với 40 bức tranh, ảnh do chính tay những cựu học sinh của trường Quốc học vẽ và chụp.
Nhằm tôn vinh vẻ đẹp của một trong những ngôi trường đẹp nhất Việt Nam.